Phạt quản chế 5 năm đối với Viễn và Quyền sau khi mãn hạn tù. Ngoài ba bị cáo kể trên, hội đồng xét xử cũng tuyên phạt Bùi Văn Kiên 36 tuổi quê Hải Dương 4 năm tù, Nguyễn Thị Ánh 27 tuổi quê ở Đồng Tháp 3 năm tù và Trần Thị Nhài 36 tuổi quê ở Nghệ An 3 năm tù cùng về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Từ năm 2010, đối tượng này đã tham gia vào tổ chức khủng bố Việt Tân. Đấy, và từ sau khi tham gia thì đối tượng đã có rất nhiều các hoạt động.